Tin vui đối với những người hâm mộ bóng đá Việt Nam, cách đây ít phút giành thắng lợi trước đội tuyển U23 Malaysia với tỷ số 2-0.
Các chàng trai của đội tuyển U23 Việt Nam đã giành vé vào tứ kết giải vô địch U23 châu Á với ngôi nhì bảng C.
U23 Việt Nam đã đối diện với khá nhiều khó khăn trong khoảng 20 phút đầu tiên.
Tuy nhiên, khoảnh khắc Nhâm Mạnh Dũng đánh đầu ghi bàn ở phút thứ 29 đã giúp cho đội tuyển U23 Việt Nam giải tỏa được áp lực.
Cuối hiệp 1, Việt Nam nâng tỷ số lên 2-0 khi được hưởng phạt đền. Theo
Tỷ số 2-0 được duy trì đến hết trận đấu.
Trong trận thi đấu cùng giờ, U23 Hàn Quốc đánh bại U23 Thái Lan, kết thúc bảng C giải U23 châu Á.
Hàn Quốc giành ngôi đầu bảng với 7 điểm, U23 Việt Nam đứng thứ hai với 5 điểm.
Đối thủ của U23 Việt Nam ở tứ kết là một trong ba đội Nhật Bản, Ả Rập Xê Út, UAE.
Sau khi lượt trận bảng D kết thúc vào ngày mai. Chúng ta sẽ cùng chúc cho đội tuyển U23 Việt Nam.
Tiếp tục đạt được những thành tích tốt và giành chiến thắng trong những trận đấu tiếp theo.
Công an tỉnh Thái Bình vừa thông tin ban đầu về vụ tai nạn giao thông đường bộ xảy ra vào đêm qua.
Tại quốc lộ 10 thuộc địa phận thôn Đồng Phúc, xã An Lễ, huyện Quỳnh Phụ.
Cụ thể vào khoảng 10 giờ đêm qua tại km số 62 780 quốc lộ 10 thuộc địa phận thôn Đồng Phúc, xã An Lễ, huyện Quỳnh Phụ.
Xảy ra vụ tai nạn giao thông giữa xe ô tô biển kiểm soát 17A 23412 với xe ô tô đầu kéo kéo theo sơ mi rơ móc.
Hậu quả, hai người tử vong tại chỗ, hai người bị thương được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thái Bình.
Công an thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình vừa khởi tố bắt tạm giam Vũ Minh Cương, trú tại thành phố Hà Nội.
Để điều tra làm rõ về hành vi dâm ô đối với người dưới 16 tuổi.
Vào ngày 3 tháng 6, Vũ Minh Cương điều khiển xe máy di chuyển từ Hà Nội vào thành phố Đà Nẵng.
Trên đường đi dọc quốc lộ 1A qua nhiều tỉnh thành phố, trong đó có Quảng Bình.
Cương đã nhiều lần cho xe áp sát các trẻ em gái và phụ nữ để thực hiện hành vi sàm sỡ.
Chỉ sau 48 giờ đồng hồ, lực lượng công an đã bắt giữ được đối tượng Vũ Minh Cương khi đang trên đường quay trở về thành phố Hà Nội.
Liên quan đến vụ án tổ chức sử dụng trái phép chân ma túy tại công ty trách nhiệm hữu hạn Thiên Đàng 78 ở phường Phú Lâm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên vừa bắt tạm giam 4 tháng để điều tra đối với Nguyễn Hữu Tuyên.
Về tội tổ chức sử dụng trái phép chân ma túy.
Cơ quan công an xác định Tuyền chính là chủ doanh nghiệp và là người quản lý điều hành công ty trách nhiệm hữu hạn Thiên Đàng 78.
Mặc dù doanh nghiệp này chưa đủ điều kiện đưa vào hoạt động, nhưng Nguyễn Hữu Tuyên đã tự trang bị các dụng cụ.
Rồi chỉ đạo nhân viên cho khách đến thuê phòng làm địa điểm sử dụng trái phép chất ma túy.
Với giá cho thuê mỗi đêm là từ 2,5 triệu đến 3 triệu đồng một phòng.
Một xe ô tô tải vận chuyển 200 bao phân bón giả kém chất lượng trị giá trên 132 triệu đồng.
Vừa bị lực lượng liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang phối hợp với lực lượng quản lý thị trường phát hiện thu giữ.
Theo kết quả thử nghiệm của cơ quan chuyên môn thì 6 mẫu phân bón chất lượng không phù hợp với quy chuẩn kỹ thuật quốc gia.
Về chất lượng phân bón và hai mẫu phân bón giả về giá trị sử dụng.
Tất cả số phân bón trên đều được sản xuất tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Hóa Nông Mùa Vàng.
Có địa chỉ tại thành phố Tân An, tỉnh Long An và được phân phối bởi công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên thương mại Phúc Nông. Hiện ngành chức năng đang khẩn trương tiến hành xử lý theo quy định.
Mưa lớn kéo dài trong nhiều ngày qua ở một số tỉnh thành phía Bắc đã gây ra tình trạng sạt lở, ngập lụt.
Ảnh hưởng đến cuộc sống của bà con nhân dân.
Mưa lớn khiến cho một đoạn quốc lộ 6 thuộc địa phận bản Phiêng Đất B, xã Nậm Nèn, huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên bị sạt lở.
Mất gần 20 mét nền đường, các phương tiện không thể lưu thông, ước tính thiệt hại ban đầu lên đến gần 6,2 tỷ đồng.
Tại Sơn La, mưa lớn gây ngập úng cục bộ ở nhiều điểm trong thành phố Sơn La, ảnh hưởng nghiêm trọng đến sinh hoạt của người dân.
Hai người bị thương, thiệt hại về tài sản là hơn 1,7 tỷ đồng.
Còn tại Thanh Hóa, mưa lớn gây sạt lở, ngập lụt, hơn 100 hộ dân tại xã Mường Lý, huyện Mường Lát phải sơ tán khẩn cấp đến nơi an toàn.
Trong khi đó, mưa lũ cũng đã gây sạt lở ta luy dương và ta luy âm tại gần 500 vị trí trên các tuyến quốc lộ và đường địa phương ở Lai Châu, gây thiệt hại gần 22 tỷ đồng.
Sau gần một tháng tạm hoãn, sáng nay Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh mở phiên tòa phúc thẩm xét xử bị cáo Trần Vĩnh Tuyến.
Nguyên Phó Chủ tịch UBND tp Hồ Chí Minh và đồng phạm liên quan đến vụ án xảy ra tại Tổng công ty Nông nghiệp Sài Gòn, gọi tắt là Sagri.
Tại phiên tòa, bị cáo Lê Tấn Hùng khẳng định không có mục đích tham ô. Khi sự việc bị phát hiện trước khi khởi tố, ông đã nỗ lực nộp lại toàn bộ số tiền công ty bị thất thoát.
Bị cáo Trần Vĩnh Tuyến, cựu Phó Chủ tịch UBND thành phố Hồ Chí Minh không đồng ý với bản án sơ thẩm, cho rằng quy kết ông còn nhiều điểm chưa được làm sáng tỏ.
Cựu phó chủ tịch cho rằng mình không có động cơ vụ lợi, không đổ lỗi cấp dưới, không có việc biết sai mà vẫn ký nên đề nghị tòa xem xét lại.
Bị cáo Trần Trọng Tuấn, cựu giám đốc Sở Xây dựng, cho rằng mình không phạm tội như cấp sơ thẩm quy kết.
Hội đồng xét xử vẫn đang tiếp tục thẩm vấn, làm rõ các kháng cáo, kháng nghị.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục phiên xét xử phúc thẩm.
Bị cáo Tề Trí Dũng, cựu tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên phát triển công nghiệp Tân Thuận, gọi tắt là IPC.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Phát triển Nam Sài Gòn Sadeco.
Bị cáo Tất Thành Cang, cựu Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh và các đồng phạm liên quan đến sai phạm phát hành 9 triệu cổ phần của Sadeco cho công ty Nguyễn Kim.
Nói lời sau cùng, bị cáo Tất Thành Cang nhiều lần bật khóc, thừa nhận vụ án xảy ra có liên quan đến mình.
Nhưng sai phạm nằm ngoài suy nghĩ và mong muốn.
Bị cáo nhận trách nhiệm với tư cách là Phó Bí thư thường trực đã thiếu kiểm tra khi chủ trì họp, không phát hiện kịp thời tờ trình 12A là giả mạo.
Bị cáo cảm ơn Viện Kiểm sát đã ghi nhận tình tiết giảm nhẹ và mong hội đồng xét xử xem xét trong quá trình nghị án.
Nói lời sau cùng, bị cáo Tề Trí Dũng và các đồng phạm cho biết rất ăn năn về hành vi của mình.
Xin tòa giảm án thấp nhất để có thể sớm trở về với gia đình. Hội đồng xét xử sẽ tuyên án vào chiều mai.
Có liên quan đến vụ án xảy ra tại Tổng công ty Nông nghiệp Sài Gòn gọi tắt là Sagri.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh mở phiên tòa phúc thẩm xét xử bị cáo Trần Vĩnh Tuyến.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố và đồng phạm sau gần một tháng tạm hoãn.
Tại phiên tòa, bị cáo Lê Tấn Hùng cho rằng mình không có mục đích tham ô.
Bị cáo đã nỗ lực nộp lại toàn bộ số tiền công ty bị thất thoát.
Cho rằng bản án sơ thẩm còn nhiều điểm chưa sáng tỏ.
Bị cáo Trần Vĩnh Tuyến khẳng định không có động cơ vụ lợi, không đổ lỗi cho cấp dưới.
Và không có việc biết sai mà vẫn ký nên đề nghị tòa xem xét lại.
Bị cáo Trần Trọng Tuấn, cựu giám đốc Sở Xây dựng cho rằng mình không phạm tội như cấp sơ thẩm quy kết.
Hội đồng xét xử vẫn đang tiếp tục thẩm vấn, làm rõ các kháng cáo, kháng nghị.
Thanh tra thành phố Cần Thơ vừa có thông báo kết luận về việc chỉ định thầu của CDC Cần Thơ phát hiện nhiều sai phạm.
Cụ thể, CDC Cần Thơ đã có dấu hiệu cố ý lựa chọn sản phẩm của công ty cổ phần Việt Á.
Và chỉ định công ty trách nhiệm hữu hạn khoa học hợp nhất thực hiện gói thầu nhằm hợp thức hóa hồ sơ mua sắm xây dựng giả.
Không tham khảo giá thị trường dẫn đến tranh lệch giá gây thiệt hại ngân sách nhà nước.
Đơn vị thanh tra kiến nghị chuyển cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ sai phạm của CDC Cần Thơ.
Để xảy ra những hạn chế thiếu sót nói trên.
Trách nhiệm thuộc về Giám đốc CDC Cần Thơ, Hội đồng Khoa học Công nghệ cơ sở, tổ thẩm định, tổ chuyên gia xét thầu.
Và các cá nhân tham gia thực hiện gói thầu.
Ngoài ra còn có trách nhiệm của đơn vị thẩm định giá được CDC Cần Thơ chỉ định thầu thực hiện thẩm định giá các gói thầu mua sắm.
Trách nhiệm có liên quan của lãnh đạo Sở Tài chính, phòng thẩm định và cá nhân trực tiếp thẩm định hồ sơ dự toán.
Và kế hoạch lựa chọn nhà thầu.
Từ tin báo tố giác tội phạm của người dân, Công an thị xã Sơn Tây, Hà Nội đã điều tra làm rõ, tạm giữ đối tượng Nguyễn Danh Phan.
Trú tại huyện Ba Vì, Hà Nội, đang thuê trọ tại thị xã Sơn Tây về hành vi cướp giật tài sản.
Phan đã liên tiếp gây ra 3 vụ cướp trên địa bàn.
Thấy phụ nữ đi một mình trên đường, Nguyễn Danh Phan đã điều khiển xe máy áp sát, giật dây chuyền vàng trên cổ người phụ nữ rồi bỏ chạy.
Thậm chí, ngay cả khi phụ nữ đứng trước cửa nhà, Phan cũng không ngần ngại đi xe máy với tốc độ lớn, sát vào nạn nhân và cướp tài sản. Em có chuẩn bị khẩu trang với áo chống nắng với xe máy để đi hành vi cướp giật. Có để thấy người phụ nữ nào có sơ hở để em cướp giật. Tài sản em tuần tới là cái dây chuyền vàng. Số tiền của em.
Vì túng quẫn nên hành vi cướp giật tài sản của đối tượng rất manh động và liều lĩnh.
Với nhiều nạn nhân, khi đến cơ quan công an trình báo vẫn còn chưa hết lo sợ.
Tuy nhiên, qua vụ án này cũng cho thấy ý thức cảnh giác của người dân trong tự phòng, tự quản, tự bảo vệ tài sản cá nhân còn thấp.
Rất là nhanh, bạn ấy nhằng cái xong rồi bạn ấy phóng xe với tốc độ rất là cao. Ý kiểu cũng run và rất là hoảng sợ thì cũng chẳng nghĩ được ra cái gì nữa.
Thì may mắn là em cũng đi với tốc độ chậm nữa.
Chứ nếu mà đi tốc độ nhanh thì chắc là cũng giật mình thì cũng sợ mà ngã xuống thì cũng rất là mệt.
Xác định tội phạm liên quan đến cướp, cướp giật tài sản sẽ có những diễn biến phức tạp.
Công an thị xã Sơn Tây đã xây dựng phương án kế hoạch đấu tranh chấn áp.
Bên cạnh đó cũng đẩy mạnh công tác tuyên truyền đến quần chúng nhân dân.
Trên địa bàn thị xã thì trong thời gian vừa qua không xảy ra.
Những cái vụ án gây bức xúc trong dư luận nhân dân.
Chúng tôi có xảy ra một vụ cướp tài sản.
Thì đã chủ động điều tra khám phá, bắt giữ và xử lý ngay.
Thế còn thời gian vừa qua trên địa bàn thị xã Sơn Tây có xảy ra một số vụ cướp giật tài sản.
Thế thì khi xác định, khi xảy ra thì chúng tôi xác định rằng là phải tập trung điều tra để xử lý bằng được.
Kiên quyết không để cho người dân cảm thấy hoang mang, lo lắng và cảm thấy là có vấn đề gì đó bất an.
Trên địa bàn thị xã Sơn Tây về an ninh trật tự.
Cùng với sự chủ động, nỗ lực của lực lượng công an thì việc nâng cao ý thức cảnh giác của người dân.
Chính là cách phòng ngừa hiệu quả loại tội phạm này.
Thời gian qua, hoạt động thu thập mua bán trái phép thông tin về tài khoản ngân hàng.
Căn cước công dân, chứng minh nhân dân của người dân diễn biến phức tạp tại một số địa phương.
Đây là hành vi vi phạm pháp luật nghiêm trọng và tiềm ẩn nhiều nguy cơ phát sinh tội phạm.
Đặc biệt là tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản, rửa tiền, đánh bạc hay tổ chức đánh bạc.
Ảnh hưởng trực tiếp đến tình hình an ninh trật tự tại các địa phương.
Công an các đơn vị địa phương đã triển khai nhiều biện pháp nghiệp vụ nhằm phòng ngừa.
Phát hiện và đấu tranh xử lý nghiêm theo quy định pháp luật, đồng thời khuyên cáo người dân như sau.
Tuyệt đối không cho người lạ mượn, chụp, thuê, mua căn cước công dân hoặc chứng minh nhân dân.
Hoặc tài khoản ngân hàng nếu không có mục đích chính đáng.
Không đăng tải, chia sẻ hình ảnh căn cước công dân, chứng minh nhân dân, tài khoản ngân hàng lên mạng xã hội.
Không cung cấp thông tin căn cước công dân, chứng minh nhân dân cho những dịch vụ không thiết yếu.
Không có cam kết bảo đảm an toàn thông tin cá nhân trên các nền tảng mạng xã hội.
Trường hợp bị mất căn cước công dân, chứng minh nhân dân.
Người dân cần trình báo ngay cho cơ quan chức năng để làm lại giấy tờ.
Đây là căn cứ để chứng minh chủ sở hữu của căn cước công dân, chứng minh nhân dân.
Không có liên quan đến các giao dịch dân sự trong thời gian bị mất căn cước công dân, chứng minh nhân dân.
Đồng thời phòng ngừa trường hợp số căn cước của công dân bị lợi dụng thực hiện các giao dịch dân sự trái pháp luật.
Khi bị các đối tượng xấu lừa đảo lấy cắp thông tin căn cước công dân, chứng minh nhân dân để tiến hành các hoạt động phi pháp.
Người dân cần liên hệ ngay với cơ quan chức năng nơi gần nhất để được hỗ trợ.
Trường hợp nghi ngờ phát hiện số căn cước công dân, chứng minh nhân dân của mình bị sử dụng trái phép.
Để mở tài khoản ngân hàng hoặc đăng ký thuê bao trả sau.
Cần nhanh chóng liên hệ ngân hàng, nhà mạng để được hỗ trợ khóa tài khoản, thuê bao.
Trong trường hợp phát hiện đối tượng mượn, chụp, thuê căn cước công dân hay chứng minh nhân dân.
Mời chào cho thuê, mượn, mua bán tài khoản ngân hàng, đề nghị người dân tố giác.
Và cung cấp ngay tài liệu chứng cứ đến cơ quan công an nơi gần nhất để xử lý theo quy định của pháp luật.
Nếu biết đối tượng sử dụng căn cước công dân, tài khoản ngân hàng vào mục đích vi phạm pháp luật.
Phạm tội nhưng bao che hoặc vẫn bán, cho thuê, cho mượn thì có thể bị xử lý trách nhiệm hình sự với vai trò đồng phạm.
Thưa quý vị và các bạn, tiếp tục kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 15.
Ngày hôm nay, Quốc hội tiến hành chất vấn Bộ trưởng Tài chính Hồ Đức Phước.
Và Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam Nguyễn Thị Hồng.
Nhiều vấn đề nóng đã được đưa ra trả lời thấu đáo.
Trong phiên chất vấn Bộ trưởng Bộ Tài chính, giá xăng dầu cùng các biện pháp điều tiết.
Hay các giải pháp đẩy nhanh chính sách tài khóa tiền tệ, hỗ trợ chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Công tác quản lý giá và kiểm soát lạm phát, về hoạt động của thị trường vốn, chứng khoán, trái phiếu doanh nghiệp.
Nhất là các giải pháp chấn chỉnh và xử lý các hành vi vi phạm là những vấn đề được đại biểu quan tâm.

Thống đốc Ngân hàng Nhà nước, các đại biểu đã chất vấn xung quanh nhiều vấn đề nóng như cơ chế tiếp cận nguồn vốn của một số đối tượng.
Chính sách tiền tệ để phục hồi và phát triển kinh tế hay các giải pháp hiệu quả để xử lý nợ xấu.